các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một chi tiết gây sốc được công an Quảng Nam tiết lộ chính là.
Việc Viên không tâm thần, không gáo đá, thậm chí rất tỉnh táo khi thực hiện hành vi mất nhân tính.
Trước đó, với thông tin được gia đình nhà ngoại của nghi phạm cung cấp rằng.
Viên nổi tiếng là người cộc cằn thô lỗ.
Hai vợ chồng Viên cưới nhau 6 năm nay.
Sau khi cưới sinh cháu thì gửi cháu cho bà ngoại chăm.
Để hai vợ chồng vào thành phố Hồ Chí Minh làm công nhân.
Nhưng do dịch Covid-19 nên cách đây mấy tháng.
Hai vợ chồng nó đưa nhau về lại quê nhà làm ăn.
Theo bà Lưu, từ khi về quê, Viên ăn chơi lêu lỏng hay hút bồ đà, chơi ma túy đá.
Tuy nhiên, về thông tin nghi phạm từng sử dụng ma túy.
Thượng tá Phạm Viết Tiến, trưởng công an huyện Núi Thành.
Cho pháp luật tp hcm biết chưa có cơ sở để khẳng định.
Cơ bản nghi phạm không có dấu hiệu dương tính với chất ma túy.
Say xỉn, trạng thái tâm lý bình thường.
Và chưa có hồ sơ xác định nghi phạm từng sử dụng chất ma túy.
Cũng liên quan đến vấn đề này, ngày 18 tháng 2, Đại tá Nguyễn Hà.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Qua điều tra ban đầu, Trần Văn Viên không có sử dụng chất ma túy.
Hoặc chất kích thích gây ảo giác và không có tiền sử tâm thần.
Viên cũng chưa có tiền án tiền sự.
Nguyên nhân ban đầu chỉ là mâu thuẫn bức xúc với vợ mình là chị Lê Thị Ti N, 30 tuổi.
Chú cùng địa phương.
Sau đó Viên đã thực hiện hành vi giết con ruột của mình là cháu Trần Lê Yến V, 5 tuổi.
Vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo Thượng tá Phạm Viết Tiến, trưởng công an huyện Núi Thành, Quảng Nam.
Tại cơ quan công an, Viên khai nhận do nghi ngờ vợ mình là chị LTTN.
sinh năm 1992 ngoại tình khi đi làm công nhân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 19 h 30 ngày 16 tháng 2, Viên đến nhà mẹ vợ ở cùng thôn để nói chuyện về vụ việc trên.
Lúc này, cháu bé TLIV, 5 tuổi, con gái của Viên cũng đang có mặt tại đây.
Trong quá trình nói chuyện, Viên nảy sinh ý định giết con nên bồng cháu V.
Đến bến phà Tam Hải.
Rồi ném bé xuống sông.
Viên giết con trả thù vợ mình vì gọi điện chị LTTN không nghe máy.
Trưởng công an huyện Núi Thành nói.
Công an huyện Núi Thành cũng xác định sau khi ném con xuống sông.
Viên đi về nhà nói lời từ biệt mẹ mình.
Sau khi hay tin sự việc, ông ngoại bé V đến công an xã trình báo.
Công an xã sau đó cũng đã mời Viên về trụ sở làm việc.
Đến khoảng 1 giờ sáng 17 tháng 2.
Thi thể bé V nổi trên sông, cách vị trí viên ném bé khoảng 100 mét.
Hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra để củng cố hồ sơ, xử lý theo pháp luật.
Như vậy có thể thấy rõ, chính nghi phạm Trần Văn Viên thời điểm gây án.
Viên tỉnh táo để nhận thức hành vi của mình là trái pháp luật, vi phạm đạo đức của một con người.
Tuy nhiên với bản tính cố chấp, cục cằn, Viên đã đẩy chính mình, gia đình mình và con cái của Viên vào cửa tử.
Đã có không ít đứa trẻ bị tước đi mạng.
Từ việc bố mẹ mâu thuẫn, cãi vã như trường hợp bé gái 5 tuổi ở Quảng Nam bị bố ném xuống sông gây bàng hoàng dư luận.
Hai ngày nay, dư luận không khỏi bàng hoàng sửng sốt, đau đớn trước sự việc Trần Văn Viên ở Quảng Nam.
Ném con gái 5 tuổi xuống bến phà Tam Hải ở sông Trường Giang.
Theo lời bà ngoại cháu bé, khi Viên đến nhà bà bế con gái đi, trên tay bé gái vẫn còn ôm con búp bê và bình sữa.
Hình ảnh camera an ninh ghi lại, ông bố này bế con ra bến phà, thẳng tay quẳng con xuống sông.
Nhanh hơn cả quăng một bịch rác, không một chút lấn cấn.
Giây phút cuối cùng cuộc đời, chắc hẳn bé gái đã sợ hãi, hoảng loạn tột độ khi bị bố bế đi trong trạng thái điên cuồng, đầy sát khí.
Rồi con ra đi trong tức tưởi, chơi với giữa dòng nước lạnh lẽo.
Thông tin ban đầu, vì ghen tuông, giận vợ.
Khi gọi điện vợ không nghe máy, nghi vợ ngoại tình, Viên đã ra tay sát hại con.
Hắn ta giết con như một cách trả thù vợ.
Mâu thuẫn, cãi vã.
Trong đời sống vợ chồng, khi không tìm được cách dung hòa, giải quyết, nhiều người có đủ cách trả thù đủ cấp độ.
Từ êm ái đến kinh dị, từ cấm khẩu, cấm yêu, ông ăn trả, bà ăn nem, cho đến đốt nhà, tạt axit, sát hại đối phương.
Tận cùng của khốn nạn là việc những ông bố bà mẹ giận cá chém thớt.
Uất ức bạn đời lại quay sang nhắm vào con cái, lấy con ra để trút hận.
Và đỉnh điểm của cái ác là họ tước đoạt đi tính mạng của con trẻ.
Vì cơn giận, nỗi hận của mình.
Đâu chỉ mỗi một bé V bị bố ném xuống sông.
Chỉ trong thời gian ngắn gần đây, không ít đứa trẻ bị chính bố mẹ ruột đang tâm tước đi mạng sống một cách đau đớn, oan nghiệt.
Hàng loạt vụ án con trẻ bị bố mẹ giết hại xuất phát từ cãi vã, mâu thuẫn vợ chồng.
Cách đây không lâu, người mẹ Đỗ Thị Yến Nhi, sinh năm 1994 ở Bến Tre.
Vì giận chồng, đã bế con trai 13 tuổi về nhà mẹ đẻ.
Trong lúc tắm cho con, Nhi dùng khăn tắm siết cổ con đến chết vì uất ức với chồng.
Vụ án xảy ra tại Kiên Giang vừa qua, xảy ra cự cãi, vợ bỏ nhà đi.
Ông bố Nguyễn Văn Nhì nhẫn tâm giết chết con trai 3 tuổi, còn bản thân tự tử nhiều lần nhưng không thành.
Trước tòa, Nhi bị tuyên 12 năm tù.
Những giọt nước mắt hối lỗi của người cha không thể đưa đứa trẻ chết oan ức trở về.
Rồi một người mẹ trẻ ở Bến Tre dùng khăn tắm siết cổ con đến chết.
Vì giận chồng.
Bên cạnh những cái chết đau đớn đó, còn biết bao đứa trẻ phải sống trong cảnh đọa đầy.
Chảy nước mắt khi bố mẹ mâu thuẫn, cãi vã hàng ngày.
Cãi không lại với vợ, chửi con, đánh không lại với chồng, quay sang bạt tai, đòn roi trẻ.
Con trẻ trở thành những nơi hứng hết những độc hại, thù hằn ngay trong gia đình, ngay từ chính bố mẹ.
Gia đình là nền tảng của xã hội, nhưng phải nói thực trạng mỗi ngày.
Mỗi người đang phải chứng kiến sự lung lay, đổ vỡ trong gia đình.
Tỷ lệ ly hôn tăng cao, hàng loạt vụ việc đau lòng bắt đầu từ bạo hành, bi kịch mâu thuẫn gia đình.
Khủng hoảng gia đình kéo theo nhiều hệ lụy trút lên những đứa trẻ, đối tượng yếu thế nhất chưa có khả năng tự bảo vệ.
Khi bố mẹ cãi vã, con nhỏ trở thành bao cát để người lớn tống khứ uất hận.
Bố mẹ ly hôn, con cái thành món nợ vướng víu.
Cách đây không lâu, tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, Học viện Cảnh sát Nhân dân chỉ ra thực tế.
Vấn nạn xâm hại trẻ em có trách nhiệm rất lớn của gia đình.
Ông đưa ra đề xuất bổ sung quy định phải có chứng chỉ tiền hôn nhân là một điều kiện đăng ký kết hôn trong luật hôn nhân gia đình.
Ông Thủy nhấn mạnh, những người muốn kết hôn cần phải trải qua một lớp học về hôn nhân, gia đình.
Trong đó phải học kiến thức làm cha, làm mẹ, học cách làm vợ, làm chồng, học cách dạy con trai, dạy con gái.
Những ý kiến tương tự lâu nay cứ xới lên, tranh luận rồi lại sớm chìm đi.
Nhưng không thể.
Trễ hơn, đã đến lúc xem đây là vấn đề cần được quan tâm một cách nghiêm túc.
Từ cá nhân, gia đình, trường học và cả trong các chính sách quy định.
Để làm sao mỗi người trẻ khi bước vào cuộc sống hôn nhân phải hiểu được trách nhiệm của mình với gia đình.
Đặc biệt là trách nhiệm với cuộc đời của những đứa trẻ chính mình tạo ra.
Nếu không phải từ chính bố mẹ, từ sự bền vững, bảo vệ ngay trong gia đình.
Thì những bi kịch đau thương với con trẻ chưa thể dừng lại.
Con còn bé thế, nó mới 5 tuổi tội tình gì?
Mới có một đứa con đã nghĩ quẩn, nếu có bao nhiêu con thì sao?
Hãy thử bình tĩnh nghĩ lại xem mình như thế có xứng đáng được làm cha không?
Đến hổ dữ còn không ăn thịt con, mà con người lại đang tâm tước đoạt mạng sống của con gái.
Bản thân hành động như vậy thì có phải là hiểm họa cho xã hội không?
Những câu hỏi này không chỉ là lời chất vấn đối với chính người cha ruột.
Cũng là nghi phạm trong vụ án này, mà còn là lời chất vấn.
Với những người đang khoác trên mình trách nhiệm là cha, là mẹ.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ án ném con đẻ xuống sông Trường Giang.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.